Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa ngày hôm qua đã đưa ra xét xử công khai.
Theo thủ tục rút gọn đối với bị cáo Nguyễn Văn Bắc.
Trú tại thị xã Nghi Sơn về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 8, Bắc đi từ thị xã Nghi Sơn sang địa bàn huyện Nông Cống.
Khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở thôn Làng Mật, xã Vạn Thiện, huyện Nông Cống.
Bị các lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại để kiểm tra giấy tờ và thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, Bắc đã không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Cũng như không chấp hành các thủ tục về phòng chống dịch, thậm chí bỏ chạy qua chốt.
Đồng chí Phạm Văn Thọ, công an viên xã Vạn Thiện đuổi theo thì bị Bắc dùng hung khí tấn công dẫn đến bị thương.
Các lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát đã kịp thời có mặt khống chế, bắt giữ.
Lập biên bản vi phạm và bàn giao đối tượng này cho công an huyện Nông Cống xử lý.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Bắc khai nhận do nghiện ma túy nên đã đi từ thị xã Nghi Sơn sang huyện Nông Cống.
Để tìm mua ma túy sử dụng. Khi qua chốt kiểm soát, sợ bị phát hiện nên bỏ chạy và tấn công lại lực lượng công an xã.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bắc.